Yên Bái là tỉnh miền núi, đời sống nhân dân còn gặp rất nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, nhiều hộ gia đình đã biết phát huy lợi thế về đất đai để phát triển chăn nuôi đại gia súc.
Mang lại hiệu quả kinh tế cao, nhiều hộ đã thoát được nghèo.
Gia đình chị Lường Thị Bun ở bản Lừu 2, xã Hát Lừu, huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái trước đây thuộc diện hộ nghèo.
Bắt đầu từ 20 triệu đồng được vay từ ngân hàng chính sách, gia đình chị Bun đã mạnh dạn mua một bò về nuôi.
Chịu khó học tập những kiến thức về chăn nuôi châu bò và mạnh dạn đưa châu bò lên khu chăn nuôi riêng biệt.
Nên sau 6 năm phát triển chăn nuôi, chị Bun không chỉ trả hết vốn vay ngân hàng mà còn có đàn gia súc 14 con.
Mỗi năm, tiền bán châu bò mang về thu nhập hơn 200 triệu đồng.
Gia đình chị Bun không chỉ thoát được nghèo mà còn vươn lên thành hộ khá giả trong bản.
Chọn hướng phát triển chăn nuôi đại gia súc là hướng đi đúng đắn, mang lại hiệu quả kinh tế cao cho nhiều hộ dân ở xã Hát Lừu.
Hiện tại xã Hát Lừu có tổng đàn đại gia súc gần 1.200 con, trong đó có 23 hộ gia đình có quy mô từ 7 đến trên 20 con.
Từ phát triển chăn nuôi đại gia súc không chỉ xóa được đói, giảm được nghèo mà vươn lên thành hộ khá giả.
Góp phần giúp cho xã Hát Lừu từng bước hoàn thành 19 tiêu chí trong thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới. Ủy ban nhân xã cũng đang vận động khuyến khích các hộ gia đình, tức là làm cái trang trại, tức là nuôi bằng cách tức là bán công nghiệp, không thả rông như hồi xưa, thì là nhiều hộ gia đình cũng đã mang lại đem lại cái hiệu quả kinh tế gia đình.
Hiện nay thì có trên 10 mô hình, tức là phát triển trâu bò trên 10 con trở lên trên hộ, thì cũng đang khuyến khích vận động bà con nhân dân phát triển nhiều hơn nữa trong năm 2018. Hiện tại, tỉnh Yên Bái có tổng đàn gia súc chính gần 640.000 con, trong đó đàn đại gia súc là 134.000 con. Chính sách mà hỗ trợ cho phát triển.
từ hiệu quả kinh tế mang lại từ phát triển chăn nuôi đàn đại gia súc
Như là chương trình thụ tinh nhân tạo cho đàn trâu để mà nâng cao tầm vóc thể trạng đàn trâu, đàn bò của tỉnh. Từ hiệu quả kinh tế mang lại từ phát triển chăn nuôi đàn đại gia súc, những năm qua tỉnh Yên Bái.
Có nhiều chính sách tạo điều kiện cho chăn nuôi gia súc phát triển.
Tập trung thực hiện các chương trình dự án cải tạo chất lượng đàn trâu bò.